Thưa quý vị, vụ ngộ độc thực phẩm tập thể khiến hàng trăm em học sinh phải nhập viện.
Trong đó có một em tử vong xảy ra tại trường iSchool Nha Trang vừa có kết quả nguyên nhân.
Thì mới đây lại tiếp tục xảy ra một vụ ngộ độc nữa.
Bốn em học sinh ở một trường tiểu học tại tỉnh Tiền Giang cũng có biểu hiện đau bụng, nôn ói sau khi uống sữa tại trường.
Nguyên nhân của vụ việc đang được cơ quan chức năng làm rõ.
Ngộ độc tại trường học là những vụ việc không ai mong muốn.
Tuy nhiên, đó thực sự là hồi chuông cảnh báo về vấn đề an toàn vệ sinh thực phẩm ở các bếp ăn tập thể.
Trong đó có các bếp ăn bán trú tại các trường học.
Vấn đề đang được đông đảo cư dân mạng quan tâm và bình luận.
Câu chuyện chất lượng thực phẩm, các khâu vệ sinh an toàn thực phẩm.
Tại bếp ăn bán trú ở các nhà trường, lâu nay vẫn được xã hội quan tâm, báo chí đề cập.
Nhưng trên thực tế, chỉ thực sự nóng lên khi ở nơi này nơi kia.
Có sự cố xảy ra vụ ngộ độc thực phẩm.
Sau vụ việc đau lòng, đáng tiếc xảy ra ở Nha Trang và mới đây là ở Tiền Giang.
Cộng đồng mạng trong đó có nhiều phụ huynh học sinh bày tỏ lo lắng cho sức khỏe và sự an toàn của con em mình.
Con đi học, chúng tôi nơm nớp lo sợ.
Mỗi lần nghe học sinh bị ngộ độc thực phẩm hay những câu chuyện về thực phẩm sắp hết hạn tuồn vào bữa ăn trường học.
Mà tôi lại nhói trong tim, không biết con ăn ở trường ra sao.
Tình trạng báo động trong môi trường giáo dục về an toàn vệ sinh thực phẩm thật đáng quan ngại.
Khẩn thiết yêu cầu xem lại quy trình chế biến, quản lý bữa ăn cho các con.
Đừng để xảy ra những điều tương tự nữa.
Đọc tin đau lòng quá, hãy để con em chúng ta được lớn lên trong môi trường trong sạch và lành mạnh hơn.
Để xảy ra các vụ ngộ độc thực phẩm tập thể tại trường học.
Các chuyên gia y tế cho rằng có nhiều nguyên nhân.
Trong đó có nguyên nhân xuất phát từ phía nhà cung cấp nguyên liệu, thực phẩm cho trường học.
Có nguyên nhân từ việc nhà trường không đảm bảo việc kiểm tra nguyên liệu đầu vào kỹ càng.
Môi trường chế biến tại bếp ăn của nhà trường không đảm bảo yêu cầu.
Khu vệ sinh ăn uống, đồ dùng ăn uống không được vệ sinh cẩn thận.
Nhiều ý kiến cư dân mạng cho rằng đây là bài học để các cơ sở giáo dục trong cả nước.
Nghiêm túc nhìn nhận lại vấn đề về an toàn thực phẩm tại các bếp ăn tập thể.
Mong các ngành các cấp tăng cường kiểm tra vệ sinh an toàn thực phẩm các nơi cung cấp thực phẩm.
Thức ăn và những người cung cấp nên có tâm trong việc kinh doanh.
Mang đến sự an toàn cho người dùng, đặc biệt là các cháu nhỏ. Xin cảm ơn.
Sau vụ việc đáng tiếc, các địa phương cần rà soát lại quy trình cung ứng bữa ăn cho học sinh bán trú.
Xem đã đảm bảo an toàn vệ sinh thực phẩm chưa để chấn chỉnh, hoàn thiện.
Cần nghiêm túc đề nghị nhà trường nơi con em mình đang theo học cam kết việc thực hiện bữa ăn sạch sẽ, lành mạnh.
Đừng để mất bò mới lo làm chuồng.
Tiếng chuông cảnh báo được gióng lên từ những sự việc ngoài mong muốn như vừa rồi.
Cũng là để ngành giáo dục, các trường học chú ý hơn đến quy trình ăn sạch uống sôi cho học sinh.
Tình trạng an toàn thực phẩm vẫn là một nỗi canh cánh không chỉ với học sinh mà với toàn xã hội.
Đông đảo cư dân mạng khẳng định.
Việc đảm bảo vệ sinh an toàn thực phẩm, đảm bảo sức khỏe cho học sinh cần được phối hợp chặt chẽ.
Để thống nhất về kế hoạch hành động giữa các nhà trường với chính quyền và gia đình học sinh.
Việc vệ sinh an toàn thực phẩm phải được thanh tra, kiểm tra, giám sát thường xuyên để kịp thời chấn chỉnh, xử lý sai phạm.
Xung quanh vấn đề an toàn thực phẩm trong trường học, ý kiến quan điểm của bạn như thế nào?
Hãy cùng bình luận và chia sẻ với chúng tôi trên fanpage của Truyền hình Công an Nhân dân.